Bị mất phí. Bây giờ cho bay nội địa rồi nhưng vé đắt, ít chuyến xong về quê lại còn cách ly tại nhà mà chẳng biết chiều vào thế nào, nên giờ đành chấp nhận ở lại đến Tết.
Bình thường thì không sao, nhưng hơn nửa năm rồi chị chưa được gặp con đó.
T giờ, một đồng nghiệp của tôi đang ở Sài Gòn vừa check vé máy bay về Nghệ An vừa than thở.
Bạn mình đang làm việc ở tp hcm muốn về Hà Nội mà khách sạn báo giá cách ly tập trung 10 triệu.
Còn vé máy bay và các loại phí là 6 triệu.
Tính riêng vé máy bay là 4 triệu.
Nó check các loại vé vào ngày 11 tháng 10 khi Hà Nội yêu cầu phải cách ly tập trung.
Hiện tại đã thay đổi nhưng vé vẫn đắt hơn cả vé Tết.
Một người bạn của tôi kể lại, 4 năm tháng rồi không được về Hà Nội, nhớ gia đình, nhớ anh em bạn bè ngoài đấy.
Lâu lâu đi đường Sài Gòn mà cứ bị lát mất mấy giây, tưởng như đang ở Hà Nội luôn á.
Đang cố gắng thu xếp công việc để bay ra đây.
Nhớ Hà Nội rất nhiều.
Linh Ngọc Đàm chia sẻ trên Instagram.
Đợt trước lên đặt vé giá rẻ từ tp hcm Nghệ An chưa tới 1 triệu, giờ đã lên hẳn hơn 2 triệu rồi, Phan Mạnh.
Đó là những câu chuyện tôi được nghe gần đây từ mọi người xung quanh.
Chẳng phải lễ Tết nhưng vé máy bay, vé xe, vé tàu v v và các điều kiện để di chuyển trong nước đang là đề tài khiến nhiều người quan tâm.
Bởi lẽ tình hình dịch bệnh phức tạp đã khiến nhiều người không thể về nhà trong nhiều tháng vừa qua.
Đường về nhà từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng của Thanh Hảo, 27 tuổi, còn có phần gập ghềnh.
Từ tháng 4 năm 2021 đến nay, Hảo đã có tổng cộng 9 lần hoãn bay, đi tàu hỏa về quê.
Hồi tháng 5 mình phải về nhà để làm lại giấy tờ nên có đặt vé khá nhiều lần.
Tuy nhiên, các chuyến bay từ Sài Gòn về Đà Nẵng bị hoãn liên tục vì có nhiều ca mắc mới và các hãng hàng không cũng giữ lại tiền vé của mình.
Đến giữa tháng 5, sau 6 lần hoãn vé thì mình mới được hoàn tiền lại.
Gần đây nhất, ngay khi có thông tin từ.
Từ ngày 10 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10 sẽ có chuyến thương mại.
Mình đã đặt vé nhưng chuyến bay của mình bị hủy giờ chót vì không bay được.
Sau đó mình đặt vé tàu hai lần đều trượt.
Dù mình không quan tâm đến giá vé lắm, nhưng đúng là nó cao hơn gấp rưỡi, thậm chí gấp đôi so với thời điểm trước dịch.
Nhiều bạn bè của mình cũng vì lý do này mà chưa thể về quê được.
Vé đắt đã đành, còn mua vé cực kỳ khó khăn.
Tình trạng này khá dễ hiểu bởi các chặng bay được mở chưa nhiều.
Trong khi lượng người mua lại đông.
Và như một lẽ tất nhiên, website của các hãng hàng không đều trong tình trạng báo hết vé trong vòng khoảng 10 ngày tới.
Mọi người đặt vé ở đâu vậy ạ? Em lên các trang đặt mà không có chuyến nào hết.
Có ai đã về chuyến bay như thế này cho mình biết quy trình với?
Còn chưa đặt được vé mà đã thấy mọi người bàn vé rồi.
Sao mình lên web không thấy có chuyến bay nhỉ, v v.
Là những thắc mắc của dân mạng phía dưới một topic di chuyển bằng máy bay ở thời điểm hiện tại.
Tình trạng khang hiếm cũng nhan nhản trong các hội nhóm trao đổi, mua bán vé máy bay trên mạng xã hội.
Không khó để bắt gặp những bài đăng hỏi mua vé, thông báo hết vé và 7749 thắc mắc xung quanh việc di chuyển giữa các địa phương.
Thậm chí nhiều người khá chuyên nghiệp trong khoản đặt vé cũng thấy bối rối.
Vì gặp nhiều yếu tố liên quan tới giấy tờ, thủ tục như giấy xét nghiệm, yêu cầu tiếp nhận từ địa phương, v v.
Và cũng chính từ tình trạng hiếm vé máy bay, một vài kẻ xấu đã lợi dụng để lừa đảo tiền đặt vé máy bay của những người nhẹ dạ cả tin.
Hình thức khá đơn giản là nhận bút vé cho khách, lấy tiền đặt cọc và lặn mất tăm.
Để tăng độ uy tín, những người này còn chụp ảnh thẻ chứng minh nhân dân, căn cước công dân làm tin.
Nhưng thật giả lẫn lộn thế nào thì có trời mới biết.
Vì vậy dù mót về nhà đến cỡ nào thì cũng tỉnh táo nhé mọi người.
Nghe hành trình mua vé này hẳn đã khiến nhiều người chùn bước, nhưng đó mới chỉ là bước đầu.
Ưu tiên phòng chống dịch bệnh được đặt lên hàng đầu nên những diễn biến tiếp theo của chặng đường về nhà bây giờ còn mông lung hơn nhiều.
Theo quy định của các cơ quan chức năng, để được di chuyển, bất kỳ ai cũng phải đạt một trong các điều kiện sau.
Tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín, liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày.
Xác nhận bằng thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử bc covid.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Đã khỏi Covid 19 trong vòng 6 tháng tính đến từ thời điểm về địa phương, có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh COVID 19.
Có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên máy bay.
Thế nhưng trên đây mới chỉ là điều kiện ở điểm đi, còn điểm đến lại tùy theo quy định của từng địa phương, khiến cho mọi người khá bối rối.
Nhiều người để lại bình luận phía dưới một bài đăng về quá trình cách ly ở địa phương.
Quy định cách ly tùy từng huyện, từng xã hay toàn tỉnh nhỉ?
Cho mình hỏi F khỏi bệnh có được về cách ly tại nhà không?
Quy định cách ly cho người mới về như thế nào vậy ạ?
Chẳng hạn người từ tp hcm về Nghệ An phải tự theo dõi sức khỏe tại nơi cư trú, lưu trú ít nhất 7 ngày.
Chị đồng nghiệp tôi sau một hồi tìm hiểu thì buông tiếng thở dài, rồi đành tạm hoãn kế hoạch về thăm con.
Không được nghỉ phép dài như vậy nên đành chờ đến Tết luôn chứ biết làm thế nào.
Chẳng lẽ về nghỉ Tết từ bây giờ?
Đây có lẽ cũng là những nỗi niềm của bất kỳ ai đang làm công ăn lương mà muốn về thăm nhà thời điểm này.
Bởi thực tế không nhiều công ty cho phép nhân viên vắng mặt lâu như thời gian tự cách ly mà các địa phương đưa ra.
Sự khác biệt giữa quy định di chuyển của các địa phương còn gây ra một tình huống éo le khác.
Với người không cư trú tại nơi có sân bay mà còn di chuyển về nơi khác nữa.
ví dụ như thế này
Một cách dễ hiểu, chuyến bay từ tp hcm về Hà Nội.
Và hành khách có nhu cầu về các tỉnh lân cận như Bắc Giang, Bắc Ninh, v v.
Thì phải tự cách ly tại nơi lưu trú ở Hà Nội 7 ngày rồi mới được về nhà.
Về đến nhà rồi thì có thể phải tiếp tục tự cách ly nếu địa phương yêu cầu.
Dù chiều về có ổn áp rồi thì một trong những lý do khiến cho nhiều người lưỡng lự chuyện về nhà lúc này chính là chiều đi.
Đó là chẳng may tình hình dịch bệnh ở quê hay đầu cầu thành phố bất ngờ phức tạp.
Thì hoàn toàn có khả năng không được quay lại thành phố.
Điều này được dân tình đúc rút khi đã chứng kiến diễn biến khó lường của dịch bệnh.
Và nhiều lần giãn cách xã hội trong thời gian qua.
Mình sẽ đợi xem sau khi đợt bay thử nghiệm kết thúc vào ngày 20 tháng 10 tới.
Có phương án thống nhất hơn về giấy xét nghiệm và thẻ xanh covid hay không.
Rồi mới quyết định tiếp chuyện về quê.
Tóm lại, mình nghĩ trong thời gian này thì vẫn nên đợi.
Chỉ về quê trong trường hợp cấp bách thôi, vì thực sự mình cũng thấp thỏm.
Chuyện lỡ đâu lại bị kẹt lại.
Thanh Hảo chia sẻ.
Về nhà thì ai cũng muốn, nhất là khi đã trải qua một thời gian dài khó khăn.
Nhưng sức khỏe của bản thân, gia đình và việc phòng chống dịch bệnh cũng quan trọng không kém.
Vì vậy, nếu không thật sự cần thì hãy chịu khó chờ thêm một thời gian nữa.
Để mọi thứ thực sự ổn định rồi hãy về nhà.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.